Liên quan đến vụ án người phụ nữ tử vong bất thường tại kênh nước trên địa bàn xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Mới đây, Công an tỉnh Thanh Hóa đã thông tin chính thức về vụ giết người xảy ra trên địa bàn xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn.
Theo đó, chỉ sau 3 ngày vào cuộc điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã xác định.
Bắt giữ được nghi phạm gây án là Lương Thị Xuân, sinh năm 1982, trú tại thôn 6 xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó vào ngày 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa nhận được tin báo của Công an huyện Triệu Sơn.
Về việc phát hiện chị Lê Thị P, sinh năm 1976, trú tại xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, tử vong chưa rõ nguyên nhân.
Tại kênh nước cạnh tuyến đường Nghi Sơn Sao Vàng thuộc địa phận thôn 6, xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn.
Kết quả khám nghiệm hiện trường cho thấy nạn nhân có vết thương rách da vùng đầu và chiếc xe máy của nạn nhân dựng ở ven đường.
Xác định đây là vụ án giết người có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã trực tiếp chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Phù hợp với công an huyện Triệu Sơn và các đơn vị có liên quan khẩn trương điều tra làm rõ.
Vụ án đứng trước những khó khăn chồng chất khi hiện trường xảy ra tại khu vực vắng người, rất ít manh mối để điều tra.
Xác định đây là một bài toán khó, nhưng các điều tra viên, trinh sát viên hình sự quyết tâm đi tìm lời giải.
Để đòi lại công lý cho người bị hại.
Nhiều chiến sĩ dày dạn kinh nghiệm nhanh chóng tỏa đi các hướng để điều tra.
Khu vực nơi xảy ra vụ án được kiểm tra giả soát để tìm kiếm hung khí, dấu vết.
Tuy nhiên, hiện trường đã bị xáo trộn do nhiều người dân hiếu kỳ tới xem di chuyển.
Do nạn nhân là người hiền lành, quanh quẩn đi làm đồng, ít có mối quan hệ khác ở ngoài địa phương.
Thêm vào đó chiếc xe máy không bị lấy đi nên hướng điều tra tập trung vào mâu thuẫn tức thời gần đây.
Việc làm ăn xung đột giữa gia đình chị P với hàng xóm, họ hàng được nắm bắt cụ thể.
Từ đó nội tình vụ án dần được sáng tỏ.
Chỉ sau 3 ngày liên tục tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng điều tra đã hướng nghi vấn đến một người phụ nữ có mối quan hệ họ hàng với nạn nhân.
Và tập trung xác minh làm rõ.
Điều đáng nói, người phụ nữ này luôn tỏ ra bình tĩnh, lạnh lùng như không hề liên quan.
và đưa ra những chứng cứ ngoại phạm.
Đến tối cùng ngày, đối tượng vẫn có mặt tại đám tang chị P.
Để nghe ngóng tình hình và tham gia cùng gia đình lo hậu sự cho nạn nhân.
Tuy nhiên, khi được triệu tập về cơ quan điều tra.
Trước những tài liệu chứng cứ không thể chối cãi, đối tượng đã khai nhận tội.
Tại cơ quan điều tra, Lương Thị Xuân sinh năm 1982, trú tại thôn 6 xã Vân Sơn khai nhận.
Đối tượng và nạn nhân là chị Lê Thị P có mối quan hệ họ hàng với nhau.
Xuất phát từ việc hai gia đình góp số tiền 1,4 tỷ đồng để mua máy múc làm ăn chung nhưng kém hiệu quả.
Sau đó mâu thuẫn trong việc thỏa thuận bán cho thuê máy múc.
Không tìm được tiếng nói chung để giải quyết nên giữa chị P và Xuân nảy sinh mâu thuẫn.
Nhiều lần to tiếng, nặng lời với nhau dẫn đến bức xúc, kìm nén lâu ngày.
Khoảng 13 h 45 phút ngày 16 tháng 3, tại khu vực vườn keo địa phận thôn 6, xã Vân Sơn.
Xuân và chị P có gặp nhau nói chuyện.
Quá trình nói chuyện giữa Xuân và chị P xảy ra to tiếng.
Cái cọ do chị P cho rằng nhà Xuân lừa đảo trong vấn đề làm ăn.
Khi mâu thuẫn đến đỉnh điểm, Xuân đã lấy thanh sắt trong bì mang theo khi ra đồng.
Đánh vào đầu làm chị P ngất xỉu tại chỗ.
Sau đó Xuân kéo chị P xuống kênh nước ngay bên cạnh, dẫn đến chị P bị ngạt nước.
Thấy chị P đã bất động do sợ bị phát hiện hành vi phạm tội.
Xuân lấy các bao rác đè lên để che giấu rồi tẩu thoát khỏi hiện trường.
Hành vi gây ra tội ác của Xuân đã để lại nỗi đau lớn cho những người thân hai bên gia đình.
Trước điều tra viên, Xuân tỏ ra day dứt, ăn năn hối hận về tội ác mà mình gây ra.
Đầu năm 2023, trên địa bàn tỉnh Lai Châu xảy ra một vụ án mạng thảm khốc.
Vào một chiều trung tuần tháng 1, Đại tá Phạm Hải Đăng, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Lai Châu cùng các đầu mối nghiệp vụ vừa từ địa bàn trở về.
Sau chuyến kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự để nhân dân đón xuân vui Tết.
Đôi mắt trũng sâu sau nhiều đêm ngủ không đủ giấc, anh lại tiếp tục nhận được tin báo.
Tại lô cao su 19 km 7 thuộc địa phận bản Hủy Luông, xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ.
Người dân phát hiện một xác chết, trên người có nhiều vết dao đâm, không có giấy tờ tùy thân và tài sản.
Đại tá Phạm Hải Đăng và các bộ phận nghiệp vụ lại khăn gói lên đường.
Nạn nhân được xác định là nam giới, tầm tuổi ngoài 40, tử vong trước khi được phát hiện khoảng 4 giờ đồng hồ.
Trên cơ thể người này có tới 13 vết thương được gây nên bởi vật sắc nhọn.
Chắc chắn đây là một vụ án có dấu hiệu giết người rất rõ ràng.
Tiến hành tìm kiếm, công an tìm thấy một tấm bìa bằng giấy cát tông ghi chữ xe ôm nằm lăn lóc trên bụi cỏ.
Cách đó không xa là chiếc gương xe máy và một con dao dính máu.
kiểm tra toàn bộ hành lý tư trạng
Kiểm tra toàn bộ hành lý tư trang của người đàn ông xấu số, tuyệt nhiên không tìm thấy bất cứ một loại giấy tờ nào.
Công an đã lấy dấu vân tay để giám định, nhưng thật kỳ lạ, nạn nhân này không hề có dấu vân tay truy nguyên trên cơ sở dữ liệu.
Rất có thể người này chưa từng làm căn cước công dân.
Lúc này vụ án rơi vào tình thế khó khăn, hiện trường là nơi vắng vẻ, ít người lại qua và không có nhân chứng.
Xung quanh dân cư thưa thớt và ít hộ gia đình lắp camera.
Sau đó, ảnh của nạn nhân được gửi đi khắp các cơ sở.
Trên địa bàn Phong Thổ cũng như huyện thị lân cận. Trong thời gian này, công an chẳng nhận được bất cứ tin tức nào về việc có người mất tích hay đi khỏi nhà mà không rõ nguyên nhân.
Các điều tra viên nhận định nạn nhân hành nghề xe ôm là người ở nơi khác.
Sau khi bị sát hại, chiếc xe máy đã biến mất. Như vậy hung thủ đã có chủ ý.
Một điểm đáng lưu tâm là khu vực rừng cao su chỉ người dân địa phương mới biết rõ.
Hung thủ đã chọn địa điểm, chọn khung giờ vắng vẻ.
Chứng tỏ rất thạo đường và hiểu được tập tục làm việc của người dân nơi đây.
Thượng tá Phạm Trọng Hưng, trưởng phòng cảnh sát kỹ thuật hình sự.
Người có bề dày kinh nghiệm nhận định nhiều thông tin mấu chốt và mở cánh cửa cho lực lượng điều tra.
Trong nhiều chuyên án lớn, khó và phức tạp đã kể rằng.
Khi đoàn công tác tiếp cận hiện trường thì trời đã nhá nhem tối.
Anh em chúng tôi phải đi bộ chừng 2 km để lên đồi cao su nơi hiện trường vụ án.
Chúng tôi nhận định nạn nhân chết trước khi được phát hiện khoảng 4 đến 6 giờ đồng hồ.
và bị tổn thương do nhiều vết đâm bất ngờ.
Từ phía sau và phía trước.
Nhưng nhân chứng, vật chứng vụ án đều chỉ là con số không tròn chỉnh.
Tìm ra dấu vết của vụ việc giống như giải một bài toán không hề có bất cứ một gợi ý nào.
Tất cả các mối nghi vấn đều gửi gắm hết ở hệ thống camera giám sát của gia đình, các hộ dân ven trục giao thông.
Qua hệ thống camera giám sát, cơ quan điều tra thu được hình ảnh hai người chở nhau trên xe máy.
Trong đó trang phục của nạn nhân trùng khớp với một trong hai người trên.
Cùng với những thông tin do quần chúng nhân dân.
Cung cấp, manh mối vụ án dần được hé lộ.
Qua một vài hình ảnh camera, công an phát hiện trước thời điểm nạn nhân được tìm thấy.
Có hai người đàn ông mặc áo mưa đi xe máy màu đỏ từ đường lớn vào rừng cao su.
Một lát sau, chiếc xe máy lại xuất hiện.
Nhưng lần này chỉ còn một người điều khiển và đi về hướng Phong Thổ.
Tập trung nguồn lực để xác minh biển số xe máy.
Các điều tra viên đã phải lọc ra rất nhiều con số ngẫu nhiên.
Bởi lẽ hình ảnh camera khá mờ và không thể đọc được chính xác.
Tất cả những biển kiểm soát này được tra cứu.
Rồi liên hệ với chủ xe để xác minh thông tin.
Sau nhiều giờ tìm kiếm, cuối cùng biển kiểm soát xe cũng được định vị.
Đó là chiếc xe đăng ký ở Hải Dương.
Một tổ công tác về Hải Dương gặp gỡ chủ xe.
Người này cho biết đã bán xe từ lâu.
Và chiếc xe đã phải đi qua rất nhiều đời chủ rồi.
Tổ công tác đã quay về Hà Nội.
Nơi chiếc xe được bán đi bởi một cửa hàng chuyên kinh doanh xe cũ.
Chủ cửa hàng là người cẩn thận.
Dù bán xe đã lâu.
Nhưng những thông tin về tài khoản, địa chỉ của người mua chiếc xe.
Vẫn được lưu giữ.
Tiếp tục truy ngược theo manh mối.
Công an xác định chủ xe gần nhất là anh Vũ Văn Y.
Sinh năm 1979, trú tại Bắc Giang.
Khi làm việc với cơ quan công an.
Người nhà anh Y cho biết anh này đi ra khỏi nhà từ ngày 6 tháng 1 năm 2023.
Và mất liên lạc.
Anh Y hành nghề xe ôm.
Tiến hành cho nhận diện bản ảnh.
Gia đình anh Y xác nhận anh Y là nạn nhân.
Được phát hiện đã tử vong ở Phong Thổ, Lai Châu.
Lúc này danh tính người bị hại đã được làm rõ.
Vậy anh Y vì sao đi cả trăm cây số lên Phong Thổ?
Để rồi bị sát hại, cướp tài sản.
Đây là câu hỏi khiến nhiều điều tra viên đau đầu.
Để giải quyết những thắc mắc ấy.
Nhiều tổ trinh sát đã dựng lên mối quan hệ xã hội, bạn bè làm ăn của anh Y.
Thế nhưng tuyệt nhiên không phát hiện ra manh mối nào khả nghi.
Với những gì thu thập được.
Vụ án còn rất nhiều điều khó lý giải.
Liệu giữa anh Y và hung thủ có quan hệ gì?
Tại sao đi cả quãng đường xa?
nếu anh y không có quan hệ gì
Nếu chỉ là một cuốc xe ôm thì quả thật rất bất thường.
Dù đã tìm ra danh tính nạn nhân.
Nhưng công an tỉnh Lai Châu vẫn chưa thể khoanh vùng được đối tượng gây án.
Chiếc xe mà anh y bị mất.
Giờ là manh mối quan trọng để lần ra hung thủ.
Tất cả những cửa hàng kinh doanh xe cũ trên địa bàn đã được rà soát.
Cuối cùng công an cũng đã tìm được người mua lại chiếc xe của anh Y.
Với giá 4 triệu đồng.
Khai thác thông tin, người mua xe đã cung cấp cho công an.
Tên và hình ảnh chụp đối tượng đem xe tới bán.
Xác minh tên tuổi, công an phát hiện người này không liên quan tới vụ án.
Như vậy, đối tượng bán xe đã cố tình khai tiền giả.
Tuy nhiên, khi mua xe thấy có vấn đề.
Nên người mua đã yêu cầu chụp ảnh người bán để làm tin.
Từ hình ảnh này, Công an tỉnh Lai Châu nhanh chóng xác định.
Nghi phạm là Lù Xuân Minh, 23 tuổi, trú tại Hoàng Then, Phong Thổ, Lai Châu.
Sau khi vụ án xảy ra, Minh không có mặt tại địa phương.
Và không rõ nơi trú ngụ.
Minh vốn là đối tượng nghiện ma túy, không có công ăn việc làm.
Thì thoảng đối tượng rời địa phương đi làm khắp nơi.
Sau nhiều ngày lùng sục, hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lai Châu.
Xác định Minh đang lẩn trốn tại một hang đá trên núi.
Đây là đối tượng nguy hiểm.
Lực lượng truy bắt đã bố trí nhiều vòng, đồng loạt siết chặt.
Và Minh bị bắt ngay sau đó.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi.
Minh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Gã cho biết do thiếu tiền chi tiêu nên nảy sinh ý định cướp tài sản.
Ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Minh đi lang thang ở Bắc Ninh.
Rồi thuê anh Y chở xe ôm về tận Phong Thổ.
Chẳng hiểu vì sao với quãng đường xa như vậy mà anh Y vẫn đồng ý.
Trên đường đi, Minh có lần bảo anh Y ghé vào một cửa hàng.
Rồi vay tiền và mua một con dao.
Tất nhiên việc Minh mua gì thì anh Y không hề hay biết.
Do là người địa phương, Minh thông thạo đường đi lối lại.
Nắm rõ khung giờ đi làm trên đồi cao su của người dân.
Chính vì thế gã đã cố tình điều anh Y tới đây.
Hai người đèo nhau về tới Hoàng Then Phong Thổ.
Mình chỉ cho anh y đi lên đồi cao su.
Gã ta biết rõ giờ này đây chính là địa điểm vắng vẻ.
Không có ai qua lại.
Khi tới khu vực lô cao su số 19.
Minh bất ngờ rút dao đâm liên tiếp vào vị trí hiểm trên người anh Y.
Lúc này người lái xe ôm cầu xin.
Nhưng Minh không quan tâm và ra tay một cách tàn bạo.
Khiến anh Y tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Minh lấy xe máy và bỏ đi.
Gã đem xe máy bán lấy 4 triệu đồng.
Và tìm tới nhà một người bạn nghiện cùng địa phương.
có tên là bờ văn hà sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
1977.
Minh đã nhờ Hà mua giúp ma túy để sử dụng.
Dù biết mình vừa gây án giết người.
Nhưng Hà vẫn mặc kệ.
Cầm số tiền 200.000 đồng đi mua ma túy.
Để cả hai phê pha.
Tới tối, Hà dẫn Minh lên một lán nương cách nhà khoảng 1 km.
Để cho tên này lẩn trốn.
Khoảng 3 ngày sau.
Mình gọi điện nhờ Hà mua sữa, bánh.
Gã hứa nếu giúp.
Thì sẽ cho Hà một chiếc điện thoại.
Hà đồng ý và tiếp tế cho Minh.
Tại đây, Minh đưa cho Hà chiếc điện thoại iPhone đời cũ.
Thấy bạn không có tiền.
Hà đưa lại cho Minh 50.000.
Và chỉ đường cho đối tượng bỏ trốn.
Vào thời điểm này.
Công an tỉnh Lai Châu đã gọi Hà để hỏi.
Tuy nhiên, Hà khai không biết ai là người đã sát hại anh Y.
Cũng không biết Minh đang ở đâu.
Với hành vi này, Hà bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Từ khi có thông tin về vụ án.
Cho đến khi chiếc còng số.
Tám tra vào tay đối tượng Minh.
Là quãng thời gian vô cùng vất vả.
Của hơn 1.000 chiến sĩ cảnh sát.
Bộ đội, biên phòng, dân quân.
Bằng mọi giá phải bắt được đối tượng.
Những ngày nếm mật nằm gai trên quả đồi.
Hang đá hay luồn trong bụi rậm.
Khi Tết đang cận kề.
Thượng úy Trần Văn Quân, cán bộ phòng cảnh sát hình sự.
Chắc khó quên trong đời.
Dẫu biết đợt đánh án nào cũng cam go.
Và gian khổ.
Nhưng lần này còn vất vả hơn.
Ban ngày ấm áp là vậy.
Nhưng đêm về, núi rừng biên cương lạnh tê tái.
Sương gió biên thùy như ngấm vào da thịt.
Hồi tưởng với chúng tôi.
Vì những đêm ngủ rừng cơm nắm.
Thượng úy Quân rưng rưng.
Tháng Chạp, những cành đào rừng bạt ngàn trên đồi.
Chúng tôi mong được về sắm Tết cùng gia đình.
Nhưng nhiệm vụ thì chưa tròn.
Nên tôi không dám nghĩ tới.
Sợ lại phân tâm.
Lúc ấy trong đầu tôi chỉ nghĩ.
Đây là một vụ án gây căm phẫn trong dư luận.
Một vụ giết người quá dã man.
Với vai trò là một chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Được nhân dân gửi trọn niềm tin.
Tôi đã cùng đồng đội theo dõi.
Và cuối cùng.
Tôi là một trong những người đầu tiên tóm gọn.
Tra tay đối tượng vào còng.
Và áp giải bàn giao cho bộ phận điều.
Tra. Còn với thiếu tá Phạm Tiến Duyệt.
Đội trưởng đội phòng chống tệ nạn.
Và mua bán người, phòng cảnh sát hình sự.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Anh đã báo cáo ban chuyên án.
Và triển khai lực lượng truy bắt xuống địa bàn.
Các tổ trinh sát chia ra thành nhiều mũi.
Giả soát khu vực đối tượng xuất hiện.
Đây là một khu vực đồi núi rộng.
Nhiều bụi cây rậm và có nhiều hang động.
Rất khó khăn cho lực lượng truy bắt.
Anh đã đề xuất với ban chuyên án.
Sử dụng flycam cảm ứng nhiệt bay ở tầm thấp.
Đặc biệt ở các khe suối và bụi rậm.
Nơi nghi vấn đối tượng lẩn trốn.
Để hỗ trợ lực lượng truy bắt.
Vừa kết hợp bay flycam.
Các lực lượng vừa sử dụng loa.
Để kêu gọi đối tượng ra đầu thú.
Hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Muốn bắt được cọp phải vào hang cọp.
Anh em chúng tôi ăn trên núi.
Ngủ trên núi, sương đêm lạnh buốt.
Và dẫu có thức trắng đêm.
Rà soát truy lùng đối tượng.
Vẫn quyết tâm không chùn bước.
Sau khi bắt được Lù Xuân Minh.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập.
Ban chuyên án khẩn trương mở rộng điều tra.
Ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Quyết định tạm giữ và lệnh bắt người.
Bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Pờ Văn Hà.
Sinh năm 1977, trú tại bản Lang 2.
Xã Bản Lang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Về hành vi che giấu tội phạm.
theo quy định điều ba trăm tám mươi chín
389 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Pờ Văn Hà khi biết Minh.
Có hành vi giết người cướp tài sản.
Đã không tố giác cung cấp thông tin.
Cho cơ quan công an để phục vụ truy bắt.
Mà còn trực tiếp đi mua ma túy.
Và thực phẩm cung cấp cho Minh.
Để Minh bỏ trốn.
Tiếp tục điều tra, xác minh mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Lò Văn Xé.
Sinh năm 1966.
Trú tại bản Hợp 1, xã Bản Lang.
Huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Về hành vi chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
theo quy định tại điều hai trăm năm mươi
Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ngày 20 tháng 8.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Lai Châu.
Đưa ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt tử hình.
Bị cáo Lù Xuân Minh, 23 tuổi.
Ở xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ.
Về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Kết quả của chuyên án truy xét này.
Là sự hợp lực tận tâm của nhiều lực lượng.
Trong đó quyết định thành công.
Vẫn là sự linh hoạt chỉ lối dẫn đường thực sự sắc sảo.
Của ban chuyên án và nòng cốt.
Là sự khôn ngoan, mưu trí, dũng cảm.
Của các chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Nói về vụ án.
Thượng tá Phạm Trọng Hưng tâm sự đầy tiếc nuối.
Chở khách lên tận vùng rừng núi xa xôi hẻo lánh như vậy.
Qua các cung đèo hiểm trở.
Và thời gian tận 2 ngày.
Nhưng nạn nhân Nguyễn Văn Y không hề cảnh giác.
Anh Y còn mất cẩn trọng ở chỗ.
Khi về đến gần nhà, cách khoảng 5 km.
Đối tượng Lù Xuân Minh đòi anh Y cho vay 40.000 đồng.
Để đi vào quán gần đó.
Mua một con dao.
Nhằm mục đích gây án.
Nhưng nạn nhân cũng không hề nghi ngờ, do dự.
Hay để ý hành động bất thường của mình.
Qua vụ án trên.
Thượng tá Phạm Trọng Hưng cảnh báo.
Những người hành nghề xe ôm, taxi.
Hay có thể người đi đường cho người khác đi nhờ.
Cần phải nâng cao cảnh giác.
Nếu chở khách đi đường dài.
Cần chụp ảnh chứng minh thư của khách.
Gửi cho người thân để nắm được thông tin lai lịch.
Hoặc nếu cho người lạ đi nhờ.
Phải cảnh giác cao tránh để bị lợi dụng, hại mình.
Tội ác mà mình đã làm.
Thực sự gây phẫn nộ trong dư luận xã hội.
Rồi đây, một bản án nghiêm khắc.
Của pháp luật sẽ được tuyên cho tên giết người này.
Khiến hắn phải trả giá.
Về những gì mà mình đã gây ra.
Mời quý vị theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Để theo dõi những thông tin.
Về vụ án mới nhất.